Trước tình trạng sụt lún đất nông nghiệp ảnh hưởng đến cuộc sống của nhiều hộ dân tại huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân huyện Đồng Hỷ đã công bố nguyên nhân tình trạng trên là do hoạt động khai thác khoáng sản.
Nguyên nhân chính là do mỏ sắt Trại Cau thuộc công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên khai thác quặng sắt dưới tầng sâu tại mỏ núi Quặng.
Đã đào xúc đất, nổ mìn phá đá và bơm hút nước tháo khô mỏ, gây sụt lún, mất nước, rạn nứt công trình xây dựng ở quy mô lớn.
Còn công ty cổ phần luyện kim đen Thái Nguyên, doanh nghiệp tư nhân Anh Thắng gây nứt đất và công trình xây dựng.
Chung quanh thành bờ mong ở phạm vi nhỏ lẻ cục bộ.
Ngoài ra nguyên nhân khách quan là do khu vực có phân bố đá vôi nứt nẻ, có hang cát tơ ngầm.
Là tiền đề cho tai biến địa chất xảy ra khi hoạt động khai thác khoáng sản xuống tầng sâu.
Qua quá trình thực hiện như vậy thì chúng tôi cho rằng là viện đánh giá rất khách quan.
Cái thứ hai là đối với các doanh nghiệp khai thác thì cũng phải tâm phục khẩu phục trong cái việc này.
Và đặc biệt là đối với nhân dân ấy thì người ta cũng vẫn xác định là do cái đào sâu, hút nước, nổ mìn, cho nên nó ảnh hưởng đến cái việc này.
Trên cơ sở kết quả nghiên cứu, đơn vị tư vấn đã xác định trách nhiệm đối với các doanh nghiệp.
Đã và đang hoạt động khai thác khoáng sản.
Trong khu vực gồm công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên, công ty cổ phần luyện kim đen Thái Nguyên và doanh nghiệp Anh Thắng.
Hiện tại huyện Đồng Hỷ sẽ thành lập tổ công tác gồm các bên liên quan xác định cụ thể thiệt hại của các hộ.
Để lên phương án bồi thường, hỗ trợ tái định cư cho người dân.
Đồng thời đề nghị các doanh nghiệp có trách nhiệm chủ động bố trí kinh phí chi trả cho công tác này.